Khoảng 15 giờ hôm qua ngày 28 tháng 5, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được thông tin tàu cá BD 97938 TS gồm 13 thuyền viên do ông Võ Ngọc Vũ, sinh năm 1981.
Trú tại Hoài Hải, Hoài Nhơn, Bình Định làm thuyền trưởng.
Khi đang hành nghề trên vùng biển Đà Nẵng thì bất ngờ bị phá nước do đâm vào đá ngầm.
Và có nguy cơ bị chìm thuyền.
Ngay sau khi nhận được thông tin, trung tâm đã yêu cầu các thuyền viên gặp nạn.
Thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn, đồng thời báo động cho đội tàu tìm kiếm cứu nạn.
Tại khu vực gần nhất.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu SAR 41.
Gấp rút triển khai phương án ứng cứu cho các thuyền viên gặp nạn.
Sau 30 phút, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận hiện trường, triển khai các phương án tìm kiếm.
Và cứu vớt toàn bộ 13 nạn nhân lên tàu SAR 412 chăm sóc sức khỏe và đưa về bờ.
Chiều cùng ngày, lực lượng cứu nạn hàng hải Việt Nam đã đưa toàn bộ 13 nạn nhân về cầu cảng.
Trung tâm 2 an toàn và bàn giao cho cơ quan chức năng theo quy định.